Tại Điện Élysée, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc hội đàm với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Nhằm xác lập khuôn khổ, định hướng và tạo động lực mới, làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí duy trì thường xuyên và tăng cường trao đổi tiếp xúc cấp cao, nâng cao hiệu quả cơ chế đối thoại.
Mở rộng hợp tác chính trị, ngoại giao, quốc phòng an ninh trên cơ sở tôn trọng độc lập chủ quyền.
Không can thiệp vào nội bộ của nhau, phát triển mạnh mẽ hợp tác trên các lĩnh vực như khoa học công nghệ.
Nông nghiệp, năng lượng, y tế, văn hóa, giáo dục, du lịch, bảo vệ môi trường. Đồng thời mở rộng giao lưu nhân dân.
Hợp tác giữa các địa phương. Hai bên nhất trí đẩy mạnh các biện pháp nhằm tăng mạnh thương mại hai chiều.
Hỗ trợ các điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp hai nước thâm nhập sâu vào thị trường của nhau.
Tổng Bí thư và Tổng thống Pháp khẳng định sự ủng hộ trong việc thúc đẩy trật tự thế giới đa cực dựa trên chủ nghĩa đa phương.
Trong đó, coi trọng vai trò hàng đầu của Liên Hợp Quốc. Hai bên nhất trí đẩy nhanh việc hoàn tất ký kết và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do.
Giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu trong năm 2018, tạo động lực mới cho hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và EU.
Cũng trong sáng nay theo giờ địa phương, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc gặp những doanh nghiệp hàng.
Đầu của Pháp. Tại đây, Tổng Bí thư khẳng định Việt Nam hoan nghênh và đánh giá cao các dự án đầu tư kinh doanh của doanh nghiệp Pháp.
Phù hợp với định hướng phát triển và chính sách thu hút đầu tư của Việt Nam.
Tại đây, Tổng Bí thư khẳng định Việt Nam hoan nghênh và đánh giá cao các dự án đầu tư kinh doanh của doanh nghiệp Pháp phù hợp với định hướng phát triển.
Và chính sách thu hút đầu tư của Việt Nam. Tổng Bí thư cho biết, Việt Nam là một nền kinh tế đang nổi với gần 100 triệu dân và cơ cấu dân số vàng.
Kinh tế tăng trưởng liên tục hơn 7% một năm trong suốt hơn 30 năm qua.
Quy mô thương mại đạt 425 tỷ usd vào năm 2017.
Việt Nam cũng đang tập trung cải cách hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Là thành viên của nhiều hiệp định thương mại tự do song phương và đa phương.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, hiện nay Việt Nam đang khuyến khích phát triển các ngành công nghiệp công nghệ cao.
Công nghệ xanh, năng lượng sạch, nông nghiệp sinh học, kinh tế số, chính phủ điện tử.
Việc cổ phần hóa các doanh nghiệp nhà nước của Việt Nam cũng đang mở ra thêm nhiều cơ hội đầu tư hấp dẫn cho các doanh nghiệp Pháp.
Tổng Bí thư khẳng định, chính quyền các cấp từ trung ương tới địa phương của Việt Nam sẽ luôn tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Và đảm bảo quyền lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài nói chung và nhà đầu tư Pháp nói riêng.
Đồng thời hy vọng các doanh nghiệp Pháp sẽ kinh doanh thành công bền vững tại Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và ngài Chủ tịch Hiệp hội Giới chủ Pháp đã chứng kiến lễ ký kết.
Các văn kiện hợp tác gồm thỏa thuận giữa Vietjet Air và tập đoàn Safran CFN về cung cấp 321 động cơ.
Và các dịch vụ kỹ thuật bảo dưỡng cho 148 tàu bay của Vietjet, tổng giá trị 6,26 tỷ đô la Mỹ.
Hợp đồng giữa Vietjet Air và công ty Zicat France về thuê mua 6 tàu bay A321neo trị giá 800 triệu euro.
Thỏa thuận hợp tác giữa tập đoàn TNT và tập đoàn Boyugus về cải tạo sân vận động Hàng Đẫy trị giá
Triệu đô la Mỹ. Biên bản ghi nhớ giữa tập đoàn FPT và Airbus về việc xây dựng năng lực và đội ngũ tư vấn.
Và phát triển nền tảng dữ liệu Skywise của Airbus, biên bản ghi nhớ giữa tập đoàn FPT và tập đoàn Yilport.
Về việc giúp hiện đại hóa hệ thống IT, tăng hiệu quả hoạt động của Gieo Post.